Tại Hà Nội, Diễn đàn châu Á Bác Ngao phối hợp với các cơ quan ban ngành địa phương của Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn xúc tiến kinh tế Việt Nam Trung Quốc.
Đây là cơ hội mở rộng và tăng cường kết nối cho doanh nghiệp của hai nước.
Gần 500 đại biểu, bao gồm lãnh đạo 11 tỉnh, thành phố của Việt Nam và đông đảo doanh nghiệp hai nước tham dự diễn đàn.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng những năm gần đây.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc liên tục được củng cố tăng cường.
Hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư tiếp tục là điểm sáng nổi bật trong quan hệ hai nước.
Trong 11 tháng năm 2018, kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc đạt 97,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Lượng khách du lịch Trung Quốc sang Việt Nam đạt hơn 4,5 triệu lượt, tăng 27.
Hàng tuần có hơn 500 chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại du lịch hàng đầu của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam cũng là đối tác thương mại du lịch lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
đối tác thương mại lớn thứ 8 của Trung Quốc trên thế giới.
Với tính bổ trợ lớn, khoảng cách địa lý gần gũi, giao thông thuận lợi.
Tiềm năng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Trung Quốc còn rất lớn.
Đảng, Chính phủ Việt Nam hết sức coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại.
Và đầu tư giữa hai nước ngày càng phát triển thực chất và đi vào chiều sâu.
Đem lại ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Cơ hội cho các nhà đầu tư quốc tế khi đến Việt Nam không chỉ là thị trường nội địa giàu tiềm năng.
Mà còn là sự kết nối của thị trường Việt Nam với các thị trường lớn trên thế giới.
Hôm nay chúng tôi có gần 200 doanh nghiệp sang Việt Nam.
Trong đó có các doanh nghiệp hàng đầu trong các lĩnh vực thương mại.
Logistics, cơ sở hạ tầng, năng lượng, viễn thông, tài chính, nông nghiệp.
Đây là minh chứng sinh động cho thấy các địa phương và doanh nghiệp hai bên.
Rất quan tâm và kỳ vọng vào tương lai hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư Việt Nam Trung Quốc.
Cũng tại diễn đàn, nhiều đại biểu đã kiến nghị một số giải pháp để tăng cường hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Như chính phủ trung ương và chính quyền địa phương Trung Quốc cần mở cửa hơn nữa thị trường.
Cho các sản phẩm của Việt Nam có thế mạnh và thị trường Trung Quốc có nhu cầu lớn.
Như các sản phẩm nông, thủy hải sản, gạo, thịt lợn, sữa.
Tạo thuận lợi thông quan cho hàng hóa Việt Nam tại khu vực biên giới.
Đặc biệt về giao thông đường bộ, lãnh đạo cấp cao hai nước cần quan tâm hơn.
để nâng cao khả năng vận chuyển, giao thương bằng đường bộ. Cùng đề nghị chính phủ hai nước quan tâm sớm triển khai và đưa vào vận hành các tuyến vận tải liên quan đến toàn tuyến của hành lang kinh tế, đặc biệt là tuyến đường sắt, nhằm nâng cao năng lực vận tải, trao đổi hàng hóa, đẩy mạnh hợp tác vận tải hành khách đường bộ quốc tế, đẩy nhanh việc xây dựng hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Hành lang kinh tế Nam Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội, Hải Phòng.
Diễn đàn xúc tiến kinh tế Việt Nam Trung Quốc được tổ chức hôm nay.
Được kỳ vọng sẽ mở ra nhiều cơ hội và triển vọng hợp tác cho doanh nghiệp hai nước.
Mang lại lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp.
Góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc đi vào chiều sâu.